Chủ tịch UBND tỉnh Hà Tĩnh vừa có công văn số 2066 về việc tạm đình chỉ công tác và xem xét xử lý trách nhiệm vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 với Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Hương Khê.
Chủ tịch UBND tỉnh yêu cầu Giám đốc Sở Y tế tạm đình chỉ công tác đối với ông Lê Anh Hùng tổ chức đám cưới cho con trai vào ngày 31 tháng 3, đồng thời khẩn trương xác minh, làm rõ nội dung phản ánh của cơ quan báo chí.
Tuy nhiên, gia đình ông Lê Anh Hùng cũng giải thích chỉ có bạn bè cô dâu chú rể đi ô tô thành đoàn dẫn cưới, sau đó thì ai về nhà đấy, chứ gia đình không tổ chức đám tiệc, không tập trung đông người.